Ủy ban về các vấn đề xã hội của Quốc hội đã cho ý kiến vào báo cáo quản lý sử dụng quỹ bảo hiểm y tế năm hai nghìn mười chín.
Hiện nay, tỷ lệ bao phủ bảo hiểm y tế đạt 89,3% dân số, trong đó có hơn 51,1 triệu người được ngân sách nhà nước hỗ trợ đóng bảo hiểm y tế.
Chiếm 59,4% tổng số đối tượng. Do đó, từ thực tiễn trị bệnh, nhiều ý kiến cho rằng nên tăng mức đóng bảo hiểm y tế theo lộ trình.
Từ 4,5% lên 5% lương cơ bản, nhất là khi tiến tới thông tuyến tỉnh khi khám chữa bệnh bằng thẻ bảo hiểm y tế.
hiện nay tỷ lệ bao phủ bảo hiểm y tế đã cho ý kiến vào báo cáo quản lý sử dụng quỹ bảo hiểm y tế

Để quản lý cân đối quỹ bảo hiểm y tế, nhiều ý kiến cho rằng hoàn thiện chính sách về bảo hiểm y tế.
Tăng cường công tác thanh kiểm tra, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm, xây dựng nguyên tắc giám định điện tử.
Ứng dụng công nghệ thông tin trong quản lý dịch vụ.
Giám định, thanh toán chi phí, ngăn chặn trục lợi bảo hiểm y tế.